Vốn vay từ nguồn tín dụng ưu đãi, thời gian qua huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo và phát động triển khai nhiều mô hình hay, góp phần giúp địa phương đạt mục tiêu xây dựng nông thôn mới. Từ năm 2015 đến năm 2019, Ngân hàng Chính sách Xã hội Quỳnh Lưu đã thực hiện giải ngân 748 tỷ đồng với 25.561 lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn. Đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, tổng dư nợ các chương trình tín dụng chính sách trên địa bàn đạt 554.762 triệu đồng với 21.061 khách hàng đang có dư nợ. Với kết quả đó, tín dụng chính sách xã hội đã góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương.
Mới đây, một tình tiết mới liên quan đến nguyên nhân khiến 8 người tử vong trong vụ tai biến chạy thận tại Hòa Bình vừa được Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế Bộ Y tế công bố.
Tình tiết này được phát hiện sau thời gian viện phục dựng, chạy thực nghiệm hệ thống lọc nước chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trong quá trình điều tra, Viện Khoa học Hình sự đã phát hiện có 3 van của hệ thống RO 1 bị hỏng.
Nhưng chi tiết này chưa được điều tra thực nghiệm thì hệ thống đã bị phá rỡ.
Thấy có nhiều điểm chưa hợp lý theo như kết luận của cơ quan điều tra, Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế đã tìm cách phục dựng theo nguyên trạng.
Hệ thống RO 1 thì mượn từ trong kho của Bệnh viện Hòa Bình, còn hệ thống RO 2 họ phải tìm cách mua lại sau khi đã bị thanh lý.
Kết quả thực nghiệm vận hành hệ thống cho kết quả khác với kết luận điều tra.
Rõ ràng là cái việc hỏng ba van đó nó sẽ nối cái con đường cái nước chưa đảm bảo tiêu chuẩn chạy thận.
Từ các cột lọc đầu của hệ thống.
RO1 đã tự chảy vào tanh RO2 là cái nước thành phẩm dùng để chạy thận nhân tạo.
Và đó mới là nguyên nhân khiến bệnh nhân tử vong.
Còn nguyên nhân mà để cho cái đa chất đấy nó chảy được vào RO2 là do cái hệ thống RO1 bị hỏng ba cái van.
Như vậy, hệ thống RO 1 và RO 2 được lắp đặt cùng qua chung hệ thống CIP để lọc rửa.
Mà bản chất ro 1.
Để rửa quả lọc, còn hệ thống ro 2 đưa nước vào chạy thận.
Vì vậy, khi ba van của ro 1 hỏng, làm cho nước dần bị ô nhiễm, chảy vào cả ro 2 ngay cả khi van đã khóa.
Theo tình tiết mới này thì điểm mấu chốt nằm ở ba van bị hỏng.
Nó cho thấy nguyên nhân dẫn đến tử vong là ngộ độc đa chất tích lũy từ khi van bị hỏng.
Tôi nghĩ đây là một cái cố gắng cá nhân và của một tập thể những cán bộ của viện.
Cũng như là một số các nhà chuyên môn.
Trong ngành y. Tuy nhiên về mặt luật pháp thì tôi nghĩ đây cũng sẽ là một cái bước đầu tiên.
Mà rất cần là các cơ quan tham gia tố tụng tìm hiểu để thực hiện trên dựng lại hiện trường mang tính chất chính thức.
Đây là bước thực nghiệm vận hành.
Sau đây, các nhà khoa học sẽ tiếp tục tiến hành thực nghiệm độc chất.
Rồi thực nghiệm hóa học để xác định hóa chất tồn dư gây ngộ độc là gì.
Thưa quý vị, hòa cùng xu hướng phát triển của xã.
Hội, ngành làm đẹp ngày càng phát triển và phổ biến hơn.
Với nhu cầu lớn như vậy, ngày càng nhiều những phương pháp thẩm mỹ ra đời.
Nhưng cũng có một thực tế là liên tiếp các ca tai biến do làm đẹp không đúng cách.
Ở các cơ sở không đảm bảo cũng ngày một nhiều hơn.
Vậy làm sao để làm đẹp không chỉ đúng cách mà còn an toàn, hiệu quả với những kỹ thuật tiên tiến nhất?
Là nội dung được đề cập trong hội thảo khoa học về thẩm mỹ được diễn ra vào ngày 6 tháng 8 tại Bệnh viện Bưu Điện.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực thẩm mỹ trong nước và của Bệnh viện Bưu điện.
Đã cùng trình bày báo cáo khoa học, thảo luận về làm đẹp an toàn, đặc biệt là về công nghệ hút mỡ.
Đây là một trong những biện pháp làm đẹp đang được rất nhiều người lựa chọn.
Với công nghệ Vaser Lipo cho phép loại bỏ lượng mỡ nhỏ cho kết quả tạo hình chính xác.
Hoặc loại bỏ lượng mỡ lớn nhanh chóng, an toàn, hiệu quả nhanh.
Người bệnh sớm phục hồi, không cần gây mê nên tránh được những biến chứng liên quan đến sốc phản vệ.
Với việc áp dụng công nghệ mới này, ngành thẩm mỹ Việt Nam nói chung và Bệnh viện Bưu điện nói riêng.
Đang ngày một khẳng định sự phát triển của chuyên ngành thẩm mỹ nước ta trong khu vực và trên thế giới.
Hôm qua tại Hà Nội thực hiện chương trình hoạt động giám sát năm 2019.
Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tổ chức phiên họp nghe Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các cơ quan có liên quan giải trình về trách nhiệm quản lý nhà nước trong thực hiện chính sách pháp luật.
Về trợ giúp xã hội đối với người cao tuổi và người khuyết tật.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội báo cáo trong thời gian qua.
Bộ đã chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan soạn thảo, trình Chính phủ, Quốc hội.
Ban hành trên 16 bộ luật, luật, 40 nghị định, nghị quyết của Chính phủ, 26 quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thông tư, thông tư liên tịch có liên quan về trợ giúp xã hội cho người cao tuổi, người khuyết tật.
Các chính sách cơ bản đã phát huy được việc chăm sóc sức khỏe, đời sống văn hóa tinh thần đối với người cao tuổi, người khuyết tật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, ở một số nơi, cấp ủy chính quyền địa phương, cơ sở chưa nhận thức đầy đủ trách nhiệm.
Mức trợ cấp xã hội đối với người cao tuổi, người khuyết tật còn thấp.
Bằng khoảng 30% so với chuẩn nghèo thành thị và 40% chuẩn nghèo nông thôn.
Số lượng người cao tuổi, người khuyết tật được chăm sóc trong các cơ sở trợ giúp xã hội còn ít.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng kiến nghị đối với các ủy ban các vấn đề xã hội và các cơ quan của Quốc hội tăng cường công tác giám sát chính sách.
Bố trí nguồn lực thực hiện chính sách trợ giúp xã hội đối với người cao tuổi, người khuyết tật theo quy định của luật.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 58 năm thảm họa da cam Việt Nam và ngày vì nạn nhân chất độc màu da cam ngày 10 tháng 8.
Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã tổ chức nhiều hoạt động thăm hỏi, tặng quà cho hơn 5.000 nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn.
Theo đó, từ đầu tháng 8 đến nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng đã tổ chức thăm hỏi và tặng quà cho hơn 320 trẻ em là nạn nhân chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống trên địa bàn.
Mỗi xuất quà trị giá 500.000 đồng và tổng trị giá là hơn 160 triệu đồng.
Cũng từ nguồn quỹ bảo trợ nạn nhân chất độc da cam.
Ngày 10 tháng 8 tới, Thành hội phối hợp với các đơn vị tổ chức liên quan tiếp tục trao 300 suất quà cho nạn nhân chất độc da cam tại thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, các hội nạn nhân chất độc da cam thuộc các quận huyện cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam.
các hội nạn nhân chất độc da cam thuộc các quận huyện cũng tổ chức nhiều hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam